Thưa quý vị, sau khi gặp nạn bị phá nước và chìm dần ở quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Tàu Lady R3 quốc tịch Myanmar chở hơn 300 công dân người Sri Lanka nghi vượt biên trái phép.
Đã được Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam điều phối các tàu lân cận.
Để cùng hỗ trợ cứu nạn đưa về Vũng Tàu an toàn.
Chứng kiến đoàn người có đến 24 phụ nữ và 8 trẻ em được giải cứu an toàn trên lãnh thổ Việt Nam.
Nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự tự hào về tinh thần nhân đạo, trách nhiệm quốc tế của Việt Nam.
Tuy nhiên thì không ít cư dân mạng cũng bày tỏ sự lo ngại về những hệ lụy di cư trái phép bằng đường sông đường biển.
Trên hành trình đến với miền đất hứa, di chuyển trên những con thuyền hay chiếc tàu không đảm bảo an toàn.
Tai nạn sẽ là điều tất yếu.
Chiều ngày 7 tháng 11, ngay sau khi tiếp nhận thông tin tàu Lady R3 gặp sự cố nước tràn tàu.
Trong điều kiện thời tiết xấu, khi đến vị trí cách đông nam mũi Vũng Tàu khoảng 258 hải lý.
Các lực lượng chức năng trên biển Việt Nam đã phát thông báo hàng hải.
Và thông báo cho các phương tiện gần khu vực tàu gặp nạn để có biện pháp hỗ trợ.
Toàn bộ số người trên tàu Lady R3 đã được một tàu quốc tịch Nhật Bản cứu hộ.
Và được tàu SA 413 tiếp ứng đưa vào bờ vào hồi 1 giờ 06 phút ngày 9 tháng 11 năm 2000.
Thương cảm trước những số phận trôi giạt trên biển.
Cư dân mạng càng xúc động và vui mừng khi theo dõi hành trình giải cứu hơn 300 công dân Sri Lanka về Vũng Tàu an toàn.
Đã được cảnh sát biển cứu vào tới bờ thì yên tâm rồi, Việt Nam chúng tôi luôn đùm bọc tất cả, hãy yên tâm.
Hành động thật đẹp và nhân đạo của chính quyền và người dân Việt Nam dưới mắt bạn bè quốc tế.
Thật may mắn, toàn bộ các bạn được an toàn. Nhìn ánh mắt trẻ thơ thật thương và xót xa.
Cầu mong các bạn luôn được bình an, an cư lạc nghiệp và một tương.